Liên quan đến vụ tòa nhà 4 tầng nằm trong hẻm 133/1 đường Bình Quới, phường 27, quận Bình Thạnh.
Xảy ra sự cố đổ sập khi đang sửa chữa.
Lực lượng cứu hộ và cứu nạn đã giải cứu thành công 7 người bị mắc kẹt trong căn nhà 4 tầng bị đổ sập.
Thông tin từ Bệnh viện Nhân dân Gia Định, quận Bình Thạnh cho biết.
Khoa cấp cứu đã tiếp nhận hai nạn nhân đều là nam trong vụ sập nhà 4 tầng ở Bình Quới, quận Bình Thạnh.
Trong đó một trường hợp bị đa chấn thương, gãy xương đùi trái, dập phổi.